Chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, đợt dịch thứ tư bùng phát trên thế giới khiến nhiều nước rơi vào tình cảnh khó khăn.
Vậy mà những ngày gần đây, cả thế giới phải kinh ngạc khi dịch bệnh tại các nước ở châu Phi.
Đang biến mất một cách đột ngột với số người nhiễm chỉ hàng chục ca mỗi ngày và số người chết chỉ vài ca.
Đó là một tin đáng vui mừng.
Tuy nhiên, giới chuyên gia lại đưa ra lời cảnh báo đáng sợ với các nước này.
Thông tin chi tiết như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Giới chuyên gia cảnh báo châu Phi có thể đối mặt với nhiều làn sóng lây nhiễm mới.
Bởi đến giờ chỉ có khoảng 7% trên tổng số 1,3 tỷ dân của châu lục này được tiêm phòng đầy đủ.
Phần lớn các nước châu Phi phụ thuộc vào nguồn cung vaccine từ nước ngoài.
Và trong bối cảnh tình hình COVID-19 đang diễn biến xấu tại châu Âu.
Nguồn vaccine sang sẻ cho châu Phi nhiều khả năng bị ảnh hưởng.
Theo đài Deutsche Welle, Đức, quốc gia của họ đã quyết định giữ lại những mũi vaccine.
Mà trước đây dự định chuyển cho các quốc gia thu nhập thấp như các nước châu Phi.
Chúng tôi phải hoãn một phần kế hoạch đóng góp cho COVAX, cơ chế tiếp cận vaccine COVID-19 toàn cầu.
Đóng góp biotech quốc tế từ tháng 12 năm nay đến tháng 1 và tháng 2 năm sau.
Để đảm bảo Đức có đủ vaccine.
Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn tuyên bố vào tuần rồi.
Tuyên bố trên được đưa ra vài ngày sau khi Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tedros Adhanom Ghebreyesus chỉ trích một số quốc gia dự trữ vaccine COVID-19.
Tổ chức phi lợi nhuận One Campaign trụ sở Washington đã kêu gọi chính phủ Đức.
Đảo ngược quyết định nêu trên để tiếp tục sang sẻ vaccine cho Covax.
Ông Axel Krischer nói thêm.
Nếu chúng ta không hành động nhanh để đảm bảo người dân trên toàn thế giới được tiêm chủng.
Đại dịch sẽ còn kéo dài.
Giám đốc One Campaign ở Đức Stephen Axel Kencher nhấn mạnh.
Trước khi mô tả quyết định của Bộ trưởng Spahn là một sai lầm nghiêm trọng.
Lượng người được tiêm liều ba ở các nước giàu hiện đã cao hơn so với lượng người được tiêm liều đầu tiên.
Ở các nước nghèo. Đây là hệ quả của các quyết định chính trị tồi tệ.
Châu Phi đang chứng kiến xu hướng giảm trong số ca nhiễm hàng ngày.
Bất chấp tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Tuy nhiên, ông Axel Krieger khẳng định WHO ước tính số ca nhiễm thực tế có thể cao hơn gấp 7 lần.
Châu Phi có tỷ lệ lây nhiễm thấp do xét nghiệm và báo cáo rất ít.
Chuyên gia Wolfgang Fletcher của trường đại học Stellenbosch, Nam Phi nói.
Khi đại dịch COVID-19 lần đầu tiên xuất hiện.
Các quan chức y tế thế giới lo ngại đại dịch sẽ quét qua châu Phi, giết chết hàng triệu người.
Bởi đó là châu.
Lục có điều kiện sống và y tế kém, song kịch bản bất ngờ đã xảy ra.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo các nước châu Phi vẫn phải đề phòng với những tình huống xấu xảy ra.
Đặc biệt là việc bao phủ vaccine.
Mặc dù vẫn chưa rõ con số tử vong cuối cùng của dịch Covid-19 sẽ là bao nhiêu.
Nhưng kịch bản thảm khốc đó vẫn chưa thành hiện thực ở Zimbabwe hoặc phần lớn châu Phi.
Tại một khu chợ sầm uất ở một thị trấn nghèo bên ngoài thủ đô Harare của Zimbabwe.
Anh Yasudu để khẩu trang trong túi, cùng hàng trăm người khác không đeo khẩu trang.
Anh chen lấn mua bán trái cây và rau quả bày trên bàn gỗ và tấm nhựa.
Cũng như ở phần lớn Zimbabwe, tại đây, câu chuyện về dịch COVID-19 nhanh chóng bị lãng quên.
Các cuộc meeting chính trị, những buổi hòa nhạc và cuộc tụ họp tại gia đã quay trở lại.
Covid-19 đã biến mất, Andrew nói.
Tuần vừa rồi, cả nước Zimbabwe chỉ ghi nhận 33 trường hợp COVID-19 mới và không có trường hợp tử vong nào.
Số liệu này phù hợp với sự sụt giảm gần đây của dịch COVID-19 trên khắp châu Phi.
Dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy các ca nhiễm dịch ở châu lục này đã giảm đáng kể từ tháng 7.
Các nhà khoa học nhấn mạnh rằng việc thu thập dữ liệu COVID-19 có thể chưa chính xác.
Đặc biệt là ở các quốc gia châu Phi với hệ thống giám sát chấp vá.
Đồng thời, cảnh báo xu hướng dịch COVID-19 đang suy giảm có thể dễ dàng bị đảo ngược.
Chủ nhiệm bộ môn y tế toàn cầu tại Đại học Columbia, Mỹ cho biết.
Châu Phi không có vaccine và các nguồn lực để chống lại COVID-19 như ở châu Âu và Mỹ.
Song bằng cách nào đó, họ có vẻ đang sống tốt hơn.
Chưa tới 6% người dân châu Phi được tiêm chủng.
Trong các báo cáo hàng tuần về đại dịch, WHO đã mô tả châu Phi là một trong những khu vực ít bị ảnh hưởng COVID-19 nhất trên toàn cầu.
Một số nhà nghiên cứu cho biết dân số của lục địa này rất trẻ, độ tuổi trung bình là
So với khoảng 43 ở Tây Âu.
Ngoài tỷ lệ đô thị hóa thấp hơn, xu hướng dành thời gian ở ngoài trời nhiều.
Có thể giúp người dân tránh được tác động của virus SARS-CoV-2 nhiều hơn.
Một số nghiên cứu đang thăm dò xem liệu có thể có những giải thích khác.
Bao gồm cả lý do di truyền hoặc quá khứ nhiễm các bệnh ký sinh trùng hay không.
Vừa qua tại cuộc họp của Hội Y học nhiệt đới và Vệ sinh Mỹ.
Các nhà nghiên cứu làm việc tại Uganda cho biết họ nhận thấy những bệnh nhân COVID-19.
Có tỷ lệ phơi nhiễm cao với bệnh sốt rét ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hoặc tử vong hơn.
Những tháng qua, nCoV tấn công châu Phi, ước tính giết hơn 89.000 người.
Con số cao nhất tại lục địa.
Hiện giới chức châu Phi không báo cáo lượng lớn ca tử vong vì Covid-19 nữa.
Dù họ thừa nhận hệ thống dữ liệu có thể có lỗ hỏng.
Theo WHO, số ca tử vong ở lục địa này chỉ chiếm 3% tổng số tử vong toàn cầu.
Trong khi đó, tỷ lệ tử vong ở châu Mỹ và châu Âu.
Lần lượt là 46 và 29.
Tại Nigeria, quốc gia đông dân nhất châu Phi.
Chính phủ ghi nhận tổng cộng gần 3 ca tử vong trong số 200 triệu dân.
Trong khi tại Mỹ cứ 2 đến 3 ngày con số tử vong lại chạm ngưỡng này.
Giới chức Nigeria mở rộng chiến dịch tiêm chủng.
Mục tiêu của các nhà chức trách là tiêm vaccine cho 50% dân số trước tháng 2 năm 2021.
Cho rằng đây là ngưỡng miễn dịch cộng đồng.
Chuyên gia virus người Nigeria, thành viên nhóm cố vấn của WHO.
Nhận định châu Phi thậm chí không cần nhiều vaccine như phương Tây.
Ý tưởng này gợi nhớ đến mục tiêu miễn dịch cộng đồng thông qua lây nhiễm tự nhiên của Anh.
Hồi tháng 3 năm 2020 được các chuyên gia bàn luận nhiệt tình dù có nhiều ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên, điều này không có nghĩa châu Phi không cần vaccine.
Salim Abdool Karim, chuyên gia dịch tễ tại Đại học KwaZulu Natal của Nam Phi.
Cựu cố vấn chính phủ về COVID-19 cho biết.
Chúng ta cần tiêm chủng để chuẩn bị cho làn sóng dịch bệnh tiếp theo.
Nhìn vào những gì đang diễn ra tại châu Âu, khả năng có nhiều ca nhiễm tràn qua đây là rất cao, ông nói.
Tại Zimbabwe, bác sĩ rất biết ơn khi có khoảng thời gian nghỉ ngơi giữa dịch bệnh.
Song, sợ rằng tình hình này chỉ là tạm thời.
Mọi người nên hết sức cảnh giác, sự tự mãn sẽ đánh gục tất cả chúng ta.
Các bạn có thể mắc bệnh mà không biết.
Tiến sĩ Johannes Marissa, chủ.
Tịch Hiệp hội Y tế và Nha khoa Zimbabwe cảnh báo.
Tuy nhiên, các diễn biến với châu Phi chỉ là tạm thời và các nhà khoa học cho rằng.
Không có gì đảm bảo họ sẽ tiếp tục chống chọi được làn sóng dịch bệnh tiếp theo.
Châu Phi không được lơ là cảnh giác.
Salim Abdool Karim, nhà dịch tễ học tại Đại học KwaZulu-Natal của Nam Phi.
Người từng tư vấn cho chính phủ Nam Phi về COVID-19 cho biết.
Chúng ta cần phải tiêm phòng cho tất cả để chuẩn bị cho đợt tiếp theo.
Nhìn vào những gì đang xảy ra ở châu Âu, khả năng có thêm nhiều ca nhiễm tràn sang đây là rất cao.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh trên toàn thế giới hiện nay vô cùng căng thẳng và diễn biến khó lường.
Mặc dù thời gian qua, tình hình dịch bệnh ở châu Phi có xu hướng giảm.
Nhưng các chuyên gia vẫn lo ngại tình hình có thể thay đổi nếu không tăng tốc phủ sóng vaccine.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19.
Và theo dõi các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi. Còn.
Xin chào và hẹn gặp lại.